Bộ Công Thương vừa đưa ra thông tin về tình hình nhập khẩu thịt gà trong thời gian qua và khẳng định mặc dù có ảnh hưởng nhưng đây không phải là nguyên nhân chính tác động tiêu cực đến ngành chăn nuôi trong nước.
Trong 9 tháng vừa qua, cả nước nhập khẩu hơn 200.000 tấn thịt gà, chủ yếu từ thị trường Hoa Kỳ.
So sánh với năm 2018, lượng nhập khẩu thịt gà đã bắt đầu giảm dần từ tháng 6 đến nay.
Trong khi đó, nguồn cung thịt gia cầm trong nước lại tăng khá nhanh, dẫn đến giá thịt gà công nghiệp tại khu vực Đông Nam Bộ đã giảm 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân là do các hộ chăn nuôi đang ồ ạt bán tháo cắt lỗ, đặc biệt tại tỉnh Đồng Nai khi có dịch tả lợn châu Phi, toàn khu vực đã chuyển sang chăn nuôi gà.
Tại các tỉnh phía Bắc, giá thịt gà nuôi công nghiệp ổn định hơn, nhiều nơi có mức giá tốt.
Vì vậy, Bộ Công Thương đánh giá việc nhập khẩu thịt gà có thể ảnh hưởng phần nào, nhưng không phải là nguyên nhân chính tác động tiêu cực đến ngành chăn nuôi trong nước.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, giá thịt gà công nghiệp vẫn duy trì ở mức thấp, đặc biệt là tại khu vực Đông Nam Bộ, do nguồn cung vẫn dồi dào.
Do đó, Bộ khuyến cáo các hộ, các cơ sở chăn nuôi cân nhắc việc tăng đàn, tránh tự phát ồ ạt nhằm kiểm soát tình hình chăn nuôi, đáp ứng đúng quy hoạch.